Với mong muốn tạo điều kiện cho hơn 120.000 đoàn viên, người lao động các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Hải Phòng đều được đón Tết vui xuân.
Những ngày này, Công đoàn khu kinh tế Hải Phòng có nhiều hoạt động thiết thực chăm lo cho người lao động, ưu tiên người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nỗi đau thương mất mát quá lớn do chồng mất vì tai nạn giao thông.
Nhưng chị Mai Thị Lê, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Yanagawa Seiko vẫn gắng gượng làm chỗ dựa tinh thần cho bố mẹ già và nuôi dạy năm con thơ.
Chia sẻ vất vả với chị Lê, Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng và Công ty trách nhiệm hữu hạn Yanagawa Seiko Hải Phòng đã dành nhiều phần quà trợ cấp đặc biệt tặng gia đình chị trước thềm năm mới.
Khi nhận được cái tin rất là buồn từ phía gia đình báo cho về phía công ty cũng như là ban chấp hành công đoàn của chúng tôi.
Thì chúng tôi ngay lập tức.
Cũng đã làm đưa ra những cái hoạt động, đó là thứ nhất là đến động viên thăm hỏi.
Ngoài ra sau đó thì chúng tôi cũng đưa ra các hoạt động là ủng hộ gia đình.
Mà chúng tôi cũng dùng những cái phương pháp ví dụ như là thông tin đại chúng để thông báo với tất cả mọi người bên trong và bên ngoài.
Có những cái hoạt động rất là thiết thực để hỗ trợ gia đình bạn và bạn.
Trong hơn 120.000 người lao động đang làm việc tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Số lượng công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Là khoảng 3 trường hợp.
Trong đó số công nhân lao động mắc bệnh hiểm nghèo, hoàn cảnh đặc biệt khó khăn là hơn 500 người.
Hôm nay thì chúng tôi vẫn tiếp tục duy trì những hoạt động thường xuyên.
Đó là cái việc mà đến thăm và đến tận các gia đình công nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trao những cái phần quà mà trợ cấp của chúng tôi ở tại gia đình người lao động.
Thì chúng tôi vẫn tiếp tục tổ chức cái chương trình Tết Sum Vầy với chủ đề Xuân Yêu Thương 9.
Ở tại khu công nghiệp Trường Duệ.
Kết phối hợp với cái việc tổ chức phiên chợ Tết công nhân lao động năm.
Với mong muốn mọi người lao động đều được đón Tết vui xuân.
Mọi trường hợp khó khăn đều được quan tâm, giúp đỡ, động viên kịp thời.
Công đoàn khu kinh tế Hải Phòng đã dành 3.000 xuất quà, trợ cấp tặng công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời chỉ đạo 100% công đoàn cơ sở tổ chức hoạt động Tết Sum Vầy.
Ra soát, quan tâm, chăm lo, hỗ trợ kịp thời cho các trường hợp người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt khó khăn, tổ chức chuyến xe đưa công nhân tỉnh xa về quê ăn Tết.